Thưa quý vị và các bạn, đến nay ngoài 3 di sản thiên nhiên thế giới, Việt Nam còn có tới 15 di sản văn hóa thế giới và 4 di sản tư liệu thế giới đã được UNESCO vinh danh.
Về các di sản văn hóa vật thể thế giới, chúng ta có quần thể di tích Cố đô Huế, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào ngày 11 tháng 12 năm 1900.
Phố cổ Hội An được công nhận là di sản văn hóa thế giới tại kỳ họp lần thứ 23 ngày 4 tháng 12 năm 1997.
Thánh địa Mỹ Sơn được chọn là một trong các di sản thế giới tân thời và hiện đại năm một nghìn.
Hoàng thành Thăng Long được UNESCO thông qua nghị quyết công nhận là di sản văn hóa thế giới ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Thành nhà Hồ được công nhận là di sản văn hóa thế giới ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Về các di sản văn hóa phi vật thể, chúng ta có Nhã nhạc Cung đình Huế, được UNESCO công nhận là kiệt tác truyền khẩu và phi vật thể nhân loại vào năm 2000.
Không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên được công nhận là kiệt tác truyền khẩu và phi vật thể nhân loại vào ngày 15 tháng 11 năm 2005.
Dân ca quan họ được chính thức công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của thế giới ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Ca trù được Ủy ban Liên Chính phủ Công ước UNESCO bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể công nhận là di sản phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp ngày 1 tháng 10 năm 2009. Hội Gióng. Năm.
Hội gióng ở đền Phù Đồng, Gia Lâm và đền Sóc, huyện Sóc Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Hát xoan Phú Thọ được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại năm 2000.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại năm 2000.
Đờn ca tài tử được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể vào năm 2000.
Ví dặm Nghệ Tĩnh được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể ngày 27 tháng 11 năm 2014 tại Paris, Pháp.
Cùng với 14 di sản văn hóa vật thể và phi vật thể thế giới kể trên, chúng ta còn có một di sản văn hóa hỗn hợp, đó là quần thể danh thắng Tràng An, Ninh Bình.
ngày hai mươi ba tháng sáu năm hai nghìn mười hai đền ca tài tử được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại năm hai nghìn mười ba

Doha, với sự đồng thuận tuyệt đối của Ủy ban Di sản Thế giới, quần thể danh thắng Tràng An chính thức trở thành di sản thế giới hỗn hợp đầu tiên của Việt Nam.
Bên cạnh đó, chúng ta còn có các di sản tư liệu thế giới, đó là Mộc bản Triều Nguyễn được UNESCO công nhận ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Bia tiến sĩ Văn Miếu Quốc Tử Giám được công nhận là di sản tư liệu thế giới vào đầu tháng 3 năm 2000.
Mộc bản Kinh Phật Chùa Vĩnh Nghiêm được công nhận năm 2009.
Châu bản Triều Nguyễn được công nhận là di sản tư liệu thế giới vào năm 2000.
Từ sau khi trở thành niềm tự hào dân tộc, các di sản đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của các cấp các ngành ở trung ương và địa phương, ở trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, tình trạng một bộ phận giới trẻ hiện nay có những dấu hiệu lệch lạc xa rời các giá trị di sản văn hóa truyền thống.
Đang là vấn đề khiến nhiều người lo ngại.
Để khắc phục tình trạng này, một số địa phương và đơn vị đã triển khai những cách thức mới trong giáo dục nhận thức về di sản.
Giúp các em học sinh say mê, gắn bó, góp phần gìn giữ di sản văn hóa lịch sử.
Đổi mới giáo dục nhận thức về di sản văn hóa lịch sử.
Vì thế, vừa là yêu cầu tất yếu, vừa là biện pháp để di sản được gìn giữ cho hiện tại và tương lai.
Phần tiếp theo của chương trình là bài Đổi mới phương pháp.
Giáo dục nhận thức về di sản của tác giả Giang Nam, bài đăng trên báo Nhân dân.
Tình trạng nhiều di sản văn hóa lịch sử nổi tiếng của đất nước như Tháp Bút, Tháp Hòa Phong, Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Đại Hồng Chung ở chùa Thiên Mụ, thành phố Huế, núi Bài Thơ, Quảng Ninh.
Bị vẽ bậy, kể cả hình vẽ dung tục, đã bị dư luận phê phán gay gắt nhiều lần, nhưng xem chừng đến nay chưa thuyên giảm.
Tác giả của chữ viết.
Hình vẽ phản cảm này chủ yếu là học sinh, sinh viên.
Bên cạnh đó, hiện tượng một số bạn trẻ ăn mặc hở hang, ăn nói phát ngôn ồn ào, thiếu lịch sự.
Tại các di tích như đình, đền, chùa cũng không còn là chuyện hiếm.
Thậm chí có người còn treo lên bức tượng uy nghiêm trong đình chùa, chụp ảnh tự sướng để khoe trên mạng.
Rồi cảnh cướp lộc diễn đến ầu đà giữa thanh niên thường xảy ra vào dịp lễ hội đầu năm.
Các hiện tượng nêu trên cho thấy nhiều người trong giới trẻ.
Đã tiếp cận giá trị văn hóa lịch sử truyền thống một cách lệch lạc.
Trong khi đó, không ít di sản văn hóa phi vật thể như ca trù, tuồng, trống quân, cổng chiêng.
Một số tập quán tín ngưỡng, nghề thủ công cũng đang đứng trước nguy cơ bị mai một.
Bị lãng quên vì thiếu khán giả, thiếu thế hệ kế cận hoặc cách nhìn nhận, đánh giá.
Nói cách khác, di sản phi vật thể gặp khó khăn có phần từ thái độ thờ ơ của một bộ phận không nhỏ giới trẻ.
Có nhiều nguyên nhân dẫn tới việc giới trẻ không mặn mà với di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.
Chẳng hạn, trong khi di sản là những gì thuộc về quá khứ.
Thì tuổi trẻ lại thích năng động, thích khám phá những điều mới mẻ hiện đại.
Dễ bị cuốn theo tiết tấu nhanh mạnh, hối hả của cuộc sống.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận việc giáo dục nhận thức về di sản văn hóa lịch sử hiện chưa tạo sự hấp dẫn.
Một số nơi còn làm theo kiểu để cho có hoặc méo mó, có hơn không.
Khiến nhiều bạn trẻ vì thiếu hiểu biết mà thiếu quan tâm trân trọng các giá trị người đi trước.
Đã sáng tạo và trao lại.
Thực tế này đòi hỏi phải có cách làm mới để di sản trở nên sinh động, bổ ích, thiết thực.
Giúp các bạn trẻ thích thú và say mê.
Một trong các đơn vị tiên phong trong đổi mới giáo dục nhận thức về di sản.
Là trung tâm hoạt động văn hóa khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám ở Hà Nội.
Từ năm 2017, trung tâm xây dựng 14 chương trình trải nghiệm khác.
Nhau dành cho các đối tượng học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở và các em nhỏ theo nhóm gia đình.
Có thể đề cập một số chương trình tiêu biểu được trung tâm tổ chức như.
Tìm hiểu về lớp học xưa, tìm hiểu công trình kiến trúc Khuê Văn Các.
Khám phá bia tiến sĩ, vinh quy bái tổ, ơ kìa con nghê, tìm hiểu các linh vật trên công trình cổ.
Những năm gần đây, vào mỗi dịp hè, trung tâm còn tổ chức chương trình.
Sĩ tử nhí giúp các em nhỏ khám phá di sản qua các trò chơi như.
Trải nghiệm làm giấy gió, làm chuồn chuồn tre, làm diều giấy.
Tại di tích Hoàng thành Thăng Long, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Cũng bố trí các hoạt động học mà chơi, chơi mà học thông qua chương trình giáo dục di sản.
em làm nhà khảo cổ em tìm hiểu di sản hoàng thành thăng long
Cổ, em tìm hiểu di sản Hoàng thành Thăng Long.
với chương trình em làm nhà khảo cổ em tìm hiểu di sản hoàng thành thăng long
Các em được học cách khai quật trong hố giả định, nhận diện các hiện vật khảo cổ.
Vẽ lại hiện vật, dập hiện vật trên giấy gió.
Chương trình Em tìm hiểu di sản Hoàng Thành Thăng Long đưa các em tham quan các di tích tiêu biểu của Hoàng Thành Thăng Long.
Tìm hiểu khu di sản qua việc trả lời các câu hỏi trong phiếu hoạt động.
Xem phim giới thiệu khu di sản, tham gia trò chơi dân gian.
Trên thực tế, những gì giá trị nhất của Hoàng thành Thăng Long như di vật khảo cổ, phế tích kiến trúc đều nằm dưới lòng đất.
Ngay với người lớn, việc hiểu những di sản này cũng không dễ dàng.
Nhưng qua hoạt động học mà chơi, chơi mà học, các em sẽ thấy di sản trở nên gần gũi và gắn bó.
Từ đó, các em từng bước hiểu được giá trị của các hiện vật khảo cổ cũng như giá trị của Hoàng thành Thăng Long.
Đối với loại hình di sản văn hóa phi vật thể.
Khi hát xoan Phú Thọ.
Được công nhận là di sản văn hóa thế giới, trong dư luận có người mừng rỡ và cũng có người lo âu.
Người vui vì hát xoan có giá trị toàn cầu.
Người lo lắng vì UNESCO xếp hạng hát xoan là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Tuy nhiên, tỉnh Phú Thọ đã sớm xây dựng chương trình bảo tồn, phát huy giá trị của di sản hát xoan.
Theo đó, ngành giáo dục có nhiệm vụ đưa hát xoan vào cả ba cấp học.
Thí dụ, ở bậc tiểu học.
Trong các tiết học âm nhạc, lịch sử, địa lý.
Các trường học trên địa bàn tỉnh đã xây dựng nội dung phù hợp.
Để giúp học sinh tìm hiểu về điệu hát xoan của quê hương.
từ năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Việc dạy hát xoan trong nhà trường được nâng lên thành chương trình.
Trường học gắn với di sản hát xoan.
Nhờ các hoạt động bài bản này.
Năm 2017, hát xoan đã được đưa khỏi danh mục di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Thành công của chủ trương cách làm đúng đắn.
Còn thể hiện ở việc hát xoan ngày càng thu hút học sinh.
Các em không chỉ được tiếp cận làn điệu dân ca này trong các buổi lên lớp.
Mà hầu hết các trường đều tổ chức các buổi ngoại khóa.
Đưa các em đến thăm những di tích liên quan hát xoan.
Giao lưu, trò chuyện với các nghệ nhân.
Để rồi từ chỗ coi hát xoan là cổ hủ và ngần ngại tiếp cận.
Nhiều học sinh đã thấy gần gũi say mê.
Sau khi học, các em được tham gia trình diễn, tham gia các cuộc thi.
Các năm gần đây, tỉnh Phú Thọ tổ chức thành công liên hoan hát xoan của ngành giáo dục.
Hiện tại, toàn tỉnh có hàng trăm câu lạc bộ hát xoan, hàng nghìn em học sinh có thể thực hành hát xoan.
Không dừng lại ở đó, thời gian qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ đã xây dựng chương trình.
Trường học gắn với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Nhằm giúp học sinh tìm hiểu về một tín ngưỡng đặc sắc.
Của dân tộc.
Đưa giáo dục nhận thức về di sản vào học đường, lồng ghép nội dung qua các môn học lịch sử.
Địa lý, âm nhạc, giáo dục công dân là cách làm hay và phát huy được hiệu quả trên thực tế.
Ở các tỉnh Nam Bộ, đồng bằng sông Cửu Long, đơn ca tài tử cũng đã được đưa vào nhà trường.
Với cách tiếp cận mới mẻ, nhấn mạnh vào tính trải nghiệm cho học sinh.
Tạo điều kiện cho các em giao lưu với những nghệ nhân nghệ sĩ.
Để các em hiểu đờn ca tài tử qua chính tâm sự.
Chính cuộc đời những nghệ nhân.
Một số tỉnh như Tây Ninh, Bạc Liêu, Cà Mau, Bình Dương.
Đã có sự phối hợp khá tốt giữa trường học với ngành văn hóa.
Trong việc giáo dục di sản đờn ca tài tử, góp phần đưa đờn ca tài tử.
Trở thành một trong những di sản có sức sống bền vững.
Dù vậy, điểm yếu của các hoạt động giáo dục nhận thức về di sản hiện nay.
Là vẫn còn mang tính tự phát, thiếu hệ thống, mạnh địa phương nào thì địa phương đó làm.
Quan họ được giới trẻ Phú Thọ, Bắc Ninh học tập, gìn giữ.
Là nhờ chương trình hoạt động cụ thể của chính quyền, ngành giáo dục, ngành văn hóa ở địa phương.
Tuy nhiên, nhiều di sản thuộc diện di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia như cồng chiêng, sử thi của một số dân tộc Tây Nguyên.
Một số nghi lễ của người dân tộc thiểu số ở Tây Bắc.
Nhiều nghề thủ công cổ truyền gặp khó khăn khi bảo tồn, phát huy giá trị.
Vì thiếu hoạt động giáo dục nhận thức về di sản đối với thế hệ trẻ.
Ngay với các hoạt động bài bản ở Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Nếu trung tâm hoạt động văn hóa khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Là đơn vị lên khuôn các chương trình giáo dục nhận thức về di sản.
Thì việc lựa chọn tham gia các hoạt động đó lại thuộc về trường học.
Trường học nào quan tâm thì học sinh trường đó sẽ được trải nghiệm và ngược lại.
Bên cạnh đó, việc giáo dục nhận thức về di sản.
Còn mang tính địa phương cục bộ.
Địa phương sở hữu di sản có tính đặc thù.
Thì quan tâm đến giáo dục nhận thức về di sản của mình.
Địa phương không sở hữu di sản có tính nổi bật.
Cũng ít quan tâm giáo dục nhận thức về di sản nói chung.
Đối với di sản vật thể, tình trạng tham quan chiếu lệ.
Người thuyết minh nói thao thao bất tuyệt.
Ít quan tâm đến nhu cầu của đối tượng được nghe còn diễn ra khá phổ biến.
Để giáo dục nhận thức về di sản có hiệu quả.
Cần xây dựng cơ chế phối hợp giữa ngành giáo dục và ngành văn hóa.
Đồng bộ từ trung ương đến địa phương.
Hiện nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ký kết chương trình.
Hợp tác với Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Để các trường học trên địa bàn tìm hiểu, học tập.
Đây là thí dụ điển hình cho việc phối hợp giữa các ngành.
Trong giáo dục nhận thức về di sản.
Tuy nhiên, để công tác này thật sự.
Phát huy ý nghĩa xã hội cần có sự nỗ lực hơn nữa.
Của ngành giáo dục văn hóa và của cả cộng đồng.
Bởi việc giới trẻ quan tâm yêu mến di sản là động lực mở lối.
Đưa di sản tới tương lai, bồi đắp niềm tự hào dân tộc.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.